Thưa quý vị, mới đây, vụ bé trai tử vong do bị bỏ quên trên xe đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Quá đau đớn về sự ra đi của cháu ngoại, bà DTH 61 tuổi liên tục khóc nức nở gọi tên cháu.
Người phụ nữ nhiều lần ngất xỉu khiến người thân hàng xóm phải dìu đi từng bước tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình.
Bà ngoại của bé TGH, chú xã Minh Khai, huyện Vũ Thư cho hay, sáng ngày 29 tháng 5, bà trực tiếp đưa Hát ra xe đưa đón học sinh tới trường mầm non Hồng Nhung vào lúc 6 giờ 20 phút.
Khi lên xe, bé ngồi sau ghế lái và sức khỏe lúc ấy bình thường.
Theo bà DTH, vì hoàn cảnh, mẹ của Hát phải đi xuất khẩu lao động tại Đài Loan, Trung Quốc nên Hát được bà ở nhà chăm lo.
Cũng vì thương mẹ già chân tay đau yếu, sợ lúc trời mưa gió, rét mướt đưa đón nguy hiểm cho cả hai bà cháu.
Nên mẹ của Hát đã đăng ký cho con.
Đi xe buýt của nhà trường để đảm bảo an toàn.
Bà DTH bộc bạch, ngày nào cũng đưa cháu ra xe đi học.
Hát hay ngồi ở hàng ghế thứ hai, sau ghế của lái xe.
Bình thường lúc 6 giờ 20 phút xe đón và 17 giờ xe đưa các cháu về.
Nhưng ngày 29 tháng 5, trường tổ chức lễ tổng kết nên thông báo buổi chiều gia đình tự đến đón con.
Vào khoảng 17 giờ chiều ngày 29 tháng 5, cậu của bé Hát đến trường đón cháu.
Lúc này, cô giáo báo cháu không đi học.
Ngay lập tức, cậu của Hát gọi điện hỏi bà DTH, rồi bà khẳng định cháu được xe của nhà trường đón đi.
Sau đó các cô giáo mới táo hỏa ra xe ô tô đưa đón của trường để tìm.
Bà DTH bật khóc chia sẻ khi có mặt để đưa cháu vào cấp cứu.
Người cháu bé ướt sũng, bà liên tục gọi tên cháu.
Tuy nhiên, cháu đã mãi mãi không tỉnh lại.
Bà Hát không ngờ mới sáng còn đưa cháu ra xe đi học, đến chiều lại phải đón cháu như thế này.
Bà DTH cho biết thêm, dù Hát phải xa mẹ nhưng rất ngoan và lễ phép.
Đi học, bé tự lấy sữa cho vào ba lô, tự mình chuẩn bị quần áo.
Theo thông tin từ gia đình, chiều tối ngày 30 tháng 5, mẹ của bé về để lo hậu sự cho con.
Trước đó, sáng ngày 30 tháng 5, ông Phạm Văn Nghiêm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Cùng các đoàn thể đã đến thăm hỏi, động viên gia đình nạn nhân.
Ông Phạm Văn Nghiêm gửi lời chia buồn, đồng thời động viên gia đình nạn nhân.
Cố gắng vượt qua nỗi đau, tổ chức hậu sự cho cháu TGH sớm ổn định lại cuộc sống.
Thưa quý vị, dù đã gần 2 ngày trôi qua, nhưng có lẽ vụ việc bé trai tử vong thương tâm.
Do bị bỏ quên trên xe ô tô ở Thái Bình vẫn khiến dư luận không khỏi xót xa.
Sau khi vụ việc xảy ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã tổ chức đoàn công tác.
Đến thăm hỏi gia đình cháu bé xấu số.
Đoàn công tác của tỉnh do đồng chí Phạm Văn Nghiêm, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh dẫn đầu.
Cùng đi có lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh, tại nhà tang lễ thành phố nằm trên địa bàn phường Trần Lãm.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh ân cần thăm hỏi, chia sẻ những mất mát to lớn của gia đình đang phải trải qua.
Đồng chí cảm thông với gia cảnh hết sức khó khăn hiện nay của gia đình.
Khi mẹ đẻ đã ly hôn, hiện đang làm việc tại Đài Loan, Trung Quốc.
Suốt quãng thời gian qua, bà ngoại quê thành phố Nam Định là người trực tiếp sang tỉnh Thái Bình.
Thuê nhà trọ ở huyện Vũ Thư để nuôi dưỡng chăm sóc cháu bé.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình mong muốn gia đình sớm vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Về phía chính quyền địa phương sẽ tiếp tục chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra.
làm rõ nguyên nhân xảy ra sự việc, trách nhiệm của tổ chức, cá nhân liên quan đến cái chết thương tâm này.
Đồng chí đề nghị các cơ quan đơn vị có liên quan tiếp tục có những việc làm cụ thể.
Thiết thực quan tâm, hỗ trợ, bù đắp những khó khăn, mất mát hiện nay của gia đình.
Được biết, tỉnh Thái Bình đã hỗ trợ gia đình cháu bé thiệt mạng 20 triệu đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thái Bình hỗ trợ 5 triệu đồng.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh hỗ trợ 5 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình hỗ trợ 5 triệu đồng.
Như đã đưa tin trước đó, 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, bé TGH ở xã Minh Quang lên ô tô 29 chỗ.
Đến trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2 ở xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Trên xe có 10 học sinh và cô giáo đang làm nhiệm vụ đưa đón.
Quãng đường từ nhà đến trường khoảng 5 km.
Khi tới trường, tài xế mở cửa cho học sinh và cô giáo tự đi vào lớp.
Sau đó, lái xe đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Tại lớp học, giáo viên chụp ảnh điểm danh học sinh rồi gửi lên phần mềm.
Của nhà trường để theo dõi thì phát hiện vắng hát nhưng không thông báo cho gia đình.
17 giờ cùng ngày, người cậu đến trường đón cháu, được cô giáo thông báo bé nghỉ học.
Theo một phụ huynh có con học cùng cháu Hát kể lại, anh ấy chạy đến ô tô đỗ ở cổng trường.
Cùng cô giáo, người dân phá cửa, tìm thấy cháu trên xe.
Lúc này, bé đã nguy kịch do ở trong ô tô gần 11 tiếng.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cho biết, bé tử vong trước khi vào viện.
Sau khi công an hoàn tất khám nghiệm, thi thể cháu bé được đưa đến nhà tang lễ.
Thành phố Thái Bình.
Thưa quý vị, mới đây trên địa bàn thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một vụ cướp tiệm cầm đồ vô cùng táo tợn.
Sau khi đâm trọng thương nhân viên tiệm cầm đồ, tên cướp tiếp tục vung dao loạn xạ.
Nhằm tẩu thoát, tuy nhiên đã bị lực lượng chức năng cùng người dân khống chế, vây bắt tại hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, gần 14 giờ chiều ngày 30 tháng 5, người đàn ông khoảng 40 tuổi.
Đi xe máy đến tiệm cầm đồ ở đường Hồng Thập Tử, phường Xuân An, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây, người này ra vừa hỏi cầm đồ và cướp giật tài sản tại tiệm cầm đồ.
Rồi bỏ chạy ra ngoài lên xe nhằm tẩu thoát.
Lúc này nhân viên của tiệm cầm đồ chạy đuổi theo bắt giữ.
thì bị tên cướp rút dao đâm một nhát vào vùng chân bị thương.
Nghe tiếng truy hô, người dân khu vực đuổi theo.
Tên cướp liền dùng dao đâm loạn xạ để tìm cách thoát thân.
Tên cướp bỏ xe máy chạy bộ đến đường Trần Phú, cách hiện trường khoảng 200 mét.
thì cướp xe máy của người dân đi đường để tìm cách chạy trốn.
Người dân gần đó đã lao vào khống chế.
Tên cướp tiếp tục dùng dao chống trả quyết liệt.
Vụ việc đang được công an thành phố Long Khánh làm rõ.
Thông tin từ Bệnh viện Trung ương Huế xác nhận.
Mới đây, bệnh viện đã tiếp nhận cấp cứu cho một bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Được biết người đàn ông này đang tham gia đoàn đi bộ theo ông Thích Minh Tuệ thì gặp nạn.
Danh tính bệnh nhân được xác định là ông LTS, sinh năm 1977, quê tại tp hcm.
Theo lãnh đạo bệnh viện cho biết, thi thể bệnh nhân đã được chuyển vào nhà xác bệnh viện.
Để làm thủ tục bàn giao cho gia đình.
Được biết, ông vừa từ Mỹ trở về Việt Nam và tham gia đoàn đi bộ cùng ông Thích Minh Tuệ từ 3 ngày nay.
Trước đó sáng ngày 30 tháng 5, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị.
Tiếp nhận một nam bệnh nhân được chuyển từ trung tâm y tế huyện Triệu Phong.
Bước đầu, các y bác sĩ xác định bệnh nhân là người đi cùng đoàn.
Với ông Thích Minh Tuệ trên hành trình từ Bắc vào Nam.
Khi đoàn qua địa phận huyện Triệu Phong, người này bất ngờ bị ngất xỉu, được đưa đến nhập viện.
Theo tổ công tác xã hội Bệnh viện Đa khoa Quảng Trị.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, trụy tim mạch, bệnh diễn tiến nặng, tính mạng nguy kịch.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, ngày 30 tháng 5, Công an xã Thới Tam Thôn.
Huyện Hóc Môn, tp Hcm đã lập hồ sơ vụ việc một bé gái sinh năm 2013 trên địa bàn mất liên lạc với gia đình.
Danh tính bé gái là em Nguyễn Thị Hải Linh, sinh năm 2013, học sinh lớp 5 của trường tiểu học Tam Đông, xã Thới Tam Thôn.
Cô Diệu Thúy, giáo viên của em Linh cho biết, em và mẹ ruột là bà NTT 48 tuổi, quê Nghệ An.
làm công nhân vệ sinh, sinh sống tại phòng trọ ở xã Thới Tam Thôn.
Bà Tê thường ngày làm công việc vệ sinh trong khu công nghiệp Tân Bình và đi bán vé số vào buổi tối.
Thỉnh thoảng, em Linh cùng mẹ đi bán vé số để trang trải cuộc sống của cả hai.
Sáng ngày 26 tháng 5, giáo viên không thấy em Linh đến lớp nên hỏi bà T.
Bà Tê nghĩ con gái đang ở nhà trọ nên nói với giáo viên rằng em sẽ không đến học.
Đến chiều bà Tê đi làm về không thấy con gái và thấy 30 tờ vé số vẫn còn trong phòng trọ nên hỏi thăm người xung quanh.
Qua kiểm tra camera an ninh thì thấy em Linh không đi bán vé số mà mượn điện thoại của một người trong dãy trọ sử dụng một lúc rồi trả lại.
Hình ảnh từ camera an ninh cũng cho thấy đến khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày.
Linh lên xe máy một người mặc trang phục xe ôm công nghệ rồi rời đi.
Cô Thúy sau đó đã chở bà Tê đi các địa điểm mà Linh xuất hiện lần cuối để tìm nhưng không có kết quả.
Cô giáo của em Linh cho hay, chị T đã nghỉ làm để đi tìm con gái.
Hai mẹ con có cuộc sống khó khăn, chị T là mẹ đơn thân.
Theo cô Diệu Thúy, do cuộc sống khá khó khăn, mỗi ngày em Linh đến trường và về nhà cô giáo để ăn cơm.
Chiều sau khi đi học xong thì lại quay lại nhà cô giáo để chờ mẹ đi bán vé số, xong đón vào 21 giờ tối.
Bà Tê cũng liên hệ và được biết em Linh cũng không về nhà của người chồng cũ.
Cô Thúy cho biết đặc điểm nhận dạng của em Linh là cao khoảng 1,46 m, nước da đen, tóc dài, mặc áo thun màu trắng, quần lửng màu trắng hồng.
Hiện vụ việc đã được công an xã Thới Tam Thôn chuyển hồ sơ lên công an huyện Hóc Môn xử lý theo thẩm quyền.
Liên quan vụ hai anh em ruột đuối nước, ngày 30 tháng 5, người dân sống gần chân cầu Trần Hoàng Na.
Phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vẫn còn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại sự việc thương tâm xảy ra chiều một ngày trước.
Đoạn bờ sông Cần Thơ, ở dưới gầm cầu, nơi hiện trường vụ việc vẫn còn những tế phẩm, nhang nến của người thân mang đến cúng hai cháu bé.
Anh Nguyễn Quốc Hưng, 23 tuổi, ở gần hiện trường vụ việc cho biết, ngày nào đám trẻ cũng đến đây chơi, người lớn cũng ra bờ sông câu cá rất nhiều.
Trước đây đoạn bờ kè này có hàng rào.
Nhưng mấy tháng nay, từ khi cầu Trần Hoàng Na thông xe hàng rào.
Đã bị tháo gỡ.
Anh Hưng thông tin thêm, đoạn kè dài khoảng 30 mét chưa được lắp lan can, xây dựng dốc đứng, cao hơn mặt nước gần 3 mét nên rất nguy hiểm.
Thường người lớn sẽ không cho bọn trẻ mon men lại gần bờ sông.
Nhưng thời điểm xảy ra vụ việc không có ai đi câu nên không phát hiện mới dẫn tới sự việc đau lòng.
Anh Nguyễn Hữu Dương, 33 tuổi, có nhà tiếp giáp bờ kè nơi xảy ra vụ việc, là người đầu tiên nhảy xuống sông mò thi thể hai cháu bé.
Anh Dương chia sẻ, ngày nào cũng mắng và cảnh báo các cháu không được đến gần bờ sông, nhưng không ngờ vẫn xảy ra sự việc đau lòng.
Anh Dương cho biết, khoảng 13 giờ ngày 29 tháng 5, anh đang ngồi cùng bạn trong nhà, thấy một cháu nhỏ ngồi khóc trên bờ kè.
Khi anh đến hỏi, bé hoảng loạn không nói được mà cứ chỉ tay về phía mặt sông khóc nức nở.
Phải một lúc cháu bé mới nói được việc bạn đuối nước.
Anh nhảy xuống sông mò tìm nạn nhân nhưng không được.
Một lúc sau, các anh công an đến rồi mò được cháu bé.
Anh Dương kể, đoạn kè này không có lan can, hàng rào cũng đã bị gỡ được mấy tháng.
Khu vực này lại tiếp giáp vỉa hè, nơi trẻ con hay tập trung vui chơi nên rất nguy hiểm.
Cách hiện trường khoảng 100 mét là nhà của hai nạn nhân.
Sau khi làm tang lễ, cha mẹ đưa các cháu lên chùa gửi.
Trong ngôi nhà tình thương nhỏ bé, chỉ có bà ngoại nạn nhân ngồi trên chiếc giường con.
Quá sốc sau sự việc đau lòng, bà cụ ngã quỵ, không nói năng hay đi lại được.
Chị Trần Ngọc Diễm Thúy, 40 tuổi, là dì ruột của các nạn nhân.
Đang được gia đình giao ở lại trong nhà và chăm sóc mẹ.
Chị Thúy cũng hết sức đau buồn.
Chị cho biết gia đình nạn nhân rất khó khăn.
Cha mẹ các bé làm nghề thu lượm ve chai.
Cuộc sống quanh năm thiếu trước hụt sau.
Xảy ra sự việc, mẹ hai bé suy sụp rất nhiều.
Chị bộc bạch, gia đình em gái có ba đứa con trai.
Cháu đầu bị ốm nên cha mẹ cháu đem gửi nhà chị chăm sóc.
Hai cháu sau rủ nhau đi chơi rồi xảy ra sự việc đau lòng.
Chị Thúy cũng ngậm ngùi.
Trong xóm có nhiều trẻ con.
Hôm nào các cháu cũng rủ nhau đi chơi.
Không ngờ hôm qua lại xảy ra sự việc như vậy.
Trước đó, chiều ngày 29 tháng 5, đoạn sông Cần Thơ dưới gầm cầu Trần Hoàng Na.
Xảy ra sự việc đuối nước khiến hai em nhỏ tử vong.
Nạn nhân là BTT sinh năm 2016 và BTS sinh năm 2018 là hai anh em ruột.
Đại diện Ban Quản lý Dự án ODA thành phố Cần Thơ, chủ đầu tư dự án cầu Trần Hoàng Na.
Và bờ kè sông Cần Thơ cho biết đoạn bờ kè gần.

Trước đây được rào chắn, tuy nhiên gần đây đã gỡ rào để chuẩn bị lắp đặt lan can.
Vị này cho biết các trẻ nhỏ đã men theo bậc thang bến thuyền ở bờ kè để xuống sông.
Bậc thang được làm đúng thiết kế.
Vị đại diện khẳng định sẽ kiểm tra và đặt biển cảnh báo ở những bến này.
Ngoài ra, đoạn lan can chưa hoàn thành cũng được rào lại và cảnh báo đến người dân.
Để tránh xảy ra chuyện đáng tiếc.
Sau sự việc, chính quyền phường Hưng Lợi đã thăm hỏi động viên.
Đồng thời, vận động hỗ trợ để gia đình vượt qua khó khăn trước mắt.
Chính quyền địa phương cũng khuyến cáo người dân không để con em đến chơi ở những đoạn bờ sông nguy hiểm.
Liên quan đến vụ người lái xe máy tông cháu bé bất tỉnh rồi tăng ga bỏ chạy.
Mới đây, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đơn vị đã chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ các dấu hiệu vi phạm và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, camera của người dân đã ghi lại khoảng 19 h 45 phút ngày 19 tháng 5 trên đường Mê Linh.
Phường 9 thành phố Đà Lạt có một số người dân đang đi bộ tập thể dục.
Sau đó xuất hiện một chiếc xe máy chở theo một người phía sau, di chuyển với tốc độ khá nhanh.
Đã tông vào cháu bé chạy trên đường.
Sau khi xảy ra va chạm, người điều khiển xe máy đã tăng ga bỏ chạy.
Hậu quả cháu bé bị xe máy tông trúng đã bất tỉnh tại chỗ, được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Bước đầu, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt xác định người điều khiển xe máy.
Chưa đủ tuổi lái xe máy theo quy định.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Quy trách nhiệm đối với người giao xe máy cho thiếu niên điều khiển gây tai nạn.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 30 tháng 5, các cơ quan chức năng huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vụ án mạng là một người tử vong tại một tiệc rượu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 h ngày 29 tháng 5, ông Nguyễn Văn Thắng sinh năm 1951.
Ngụ ấp Thạnh Thiết, xã An Thạnh Thủy, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang, tổ chức tiệc rượu tại nhà.
Cuộc nhậu này gồm có các ông Nguyễn Văn Khải sinh năm 1959, em ruột ông Thắng.
Nguyễn Hoàng Phương sinh năm 1985 và Đặng Quang Định sinh năm 1995 cùng ngụ ấp An Thọ, xã An Thạnh Thủy.
Trong tiệc rượu, giữa ông Khải và ông Phương xảy ra cự cãi.
Xô xát, ông Phương dùng đoạn củi dừa để tấn công ông Khải, dẫn đến té ngã xuống nền nhà và sau đó ông Khải đã tử vong.
Ngay sau khi tiếp nhận nguồn tin, Công an huyện Chợ Gạo đã phối hợp với đơn vị liên quan đến khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời tổ chức truy bắt Nguyễn Hoàng Phương và Đặng Quang Định.
Vừa qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết vừa triệt phá đường dây mua bán.
vận chuyển trái phép ma túy lớn nhất trên địa bàn từ trước đến nay.
Trước đó, vào 11 h 20 phút ngày 26 tháng 5, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Nam Giang, Quảng Nam.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ Công an.
Và Cục Cửa khẩu, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam phát hiện bắt giữ một phương tiện cùng 8 đối tượng.
đang vận chuyển 198 kg ma túy từ Lào về Việt Nam.
Số ma túy này gồm 44 bánh heroin và 181,75 kg ma túy các loại.
Hiện nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đang phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xác minh.
Củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ để xử lý vụ việc theo quy định.
Ngày 30 tháng 5, ông Nguyễn Huy Hoàng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh.
Ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Nguyễn Công Hát, sinh năm 1981.
Chú phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, tổng số tiền 35 triệu đồng.
Cụ thể, ông này bị xử phạt 11 triệu đồng về hành vi vượt xe không đúng quy định gây tai nạn giao thông.
7 triệu đồng về hành vi gây tai nạn giao thông không giữ nguyên hiện trường.
7 triệu đồng về hành vi điều khiển xe trên đường mà trong máu có nồng độ cồn.
Chưa vượt quá 50 mg trên 100 ml máu, kết quả xét nghiệm máu là 4,8384 mg trên 100 ml máu.
Ngoài ra, ông Hát còn phải chịu hình phạt bổ sung tước quyền sử dụng giấy phép lái xe trong thời gian 12 tháng.
Trước ngày 30 tháng 5, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường vụ cháy nhà nghiêm trọng.
khiến cho một người tử vong, nhiều người bị thương.
Thông tin ban đầu khoảng 7 giờ cùng ngày, căn nhà trong hẻm đường Nguyễn Cửu Vân, phường 17 bất ngờ bùng cháy dữ dội.
Phát hiện hỏa hoạn, người dân hô hoán chữa cháy nhưng bất thành.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh đã huy động lực lượng đến chữa cháy.
Đồng thời tiếp cận hiện trường, đưa người bị kẹt bên trong ra ngoài.
Sau khi khống chế đám cháy, cảnh sát phát hiện một người tử vong.
Ngoài ra nhiều người bị thương được đưa đi bệnh viện, nhiều tài sản bị thiêu rụi. Hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại đang được làm rõ.
Thưa quý vị, show diễn đặc biệt Dòng sông kể chuyện mùa 2, chuyến tàu huyền thoại.
Khai mạc lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần 2 năm 2024 vừa có buổi tổng duyệt chính thức.
Nhiều hình ảnh được tiết lộ cho thấy tầm vóc hoành tráng của chương trình năm nay.
Suốt nhiều ngày qua, hơn 1.000 diễn viên nghệ sĩ cùng ekip, 500 nhân viên kỹ thuật hậu trường đã làm việc.
Tập luyện ngày đêm để chuẩn bị cho chương trình.
Tất cả đều tập trung 100% thời gian và nói như tổng đạo diễn Lê Hải Yến là toàn bộ ekip làm việc với công lực, sức lực đến 500% cho chương trình.
Thông qua nghệ thuật, vở đại vũ kịch bom tấn với sự kết hợp các yếu tố sân khấu hiện đại tối tân vừa mang tính trình diễn nghệ thuật cao.
Vừa khắc ghi vào trái tim người xem về một câu chuyện lịch sử của thành phố Hồ Chí Minh, của đất nước, dễ hiểu, dễ ghi nhớ và dễ làm lay động trái tim khán giả.
Đồng thời, show diễn cũng mang tính chất giải trí cao, phù hợp với mọi đối tượng khán giả, trong đó có khán giả trẻ.
Nhiều phần trình diễn với ý tưởng độc bản, táo bạo của show diễn thực sự gây ngỡ ngàng, như việc diễn ra một sân khấu quá lớn, gây choáng ngợp.
Khán giả sẽ cảm thấy như mình cùng bước vào một bộ phim lịch sử bom tấn trên một phim trường chuyển động liên tục, bối cảnh được thay đổi và di chuyển như phim điện ảnh.
Lúc ở trên bờ, lúc ở dưới sông, lúc thì trên tàu gây bất ngờ, hay hệ thống đạo cụ phức tạp được mô phỏng chân thực từ những nghiên cứu lịch sử kỹ lưỡng, sự kết hợp hài hòa giữa các yếu tố lịch sử, giải trí, nghệ thuật trình diễn cao.
Chưa kể hiếm có chương trình nào thiết kế hàng ngàn bộ trang phục cho mỗi màn trình diễn khác nhau, các trang phục đều đo ni đóng giày cho từng diễn viên, nhân vật, tạo nên một không khí cực kỳ điện ảnh, chân thực, tính lịch sử.
Tổng đạo diễn Lê Hải Yến, nữ đạo diễn được gọi bằng cái tên người kể chuyện bằng trái tim, có một tình yêu đặc biệt với lịch sử và văn hóa của dân tộc, luôn muốn khai thác tìm tòi những câu chuyện lịch sử đã bị ngủ quên, những chi tiết được cất giấu trong bảo tàng hay những lớp trầm tích văn hóa lịch sử ẩn sâu dưới lòng đất để kể cho khán giả của mình bằng một trái tim đầy cảm xúc và nhiệt huyết, để khơi dậy tình yêu quê hương và tự tôn dân tộc luôn có sẵn trong mỗi con người.
Cô khao khát biến những câu chuyện lịch sử trở thành những sản phẩm văn hóa du lịch để lan tỏa giá trị văn hóa của dân tộc, quảng bá hình ảnh đất nước và con người Việt Nam đến với công chúng trong nước và quốc tế.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Dòng sông kể chuyện mùa 2 với chủ đề Chuyến tàu huyền thoại sẽ diễn ra vào lúc 20 giờ đến 21 giờ 30 phút ngày 31 tháng 5 năm 2024 tại khu nhà rồng Khánh Hội, Cảng Sài Gòn.
Chương trình sẽ tái hiện và tôn vinh lịch sử hào hùng của sông Sài Gòn thông qua câu chuyện về những chuyến tàu.
Chương trình là một vở đại kịch ngoài trời lần đầu tiên được tổ chức trên sông Sài Gòn, kết hợp giữa yếu tố điện ảnh, âm nhạc và vũ kịch cùng những công nghệ trình diễn hiện đại nhất hiện nay để tái hiện một câu chuyện về lịch sử đồ sộ của dân tộc.
Có thể dễ dàng hình dung chương trình nghệ thuật đặc biệt Dòng sông kể chuyện mùa 2, chuyến tàu huyền thoại giống như một bộ phim bom tấn về lịch sử đấu tranh, xây dựng và phát triển thành phố Hồ Chí Minh, thắp lên ngọn lửa tình yêu và tự hào về thành phố, về đất nước, quảng bá vẻ đẹp thành phố.
Ngày 30 tháng 5, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Dương cho biết dự kiến lễ hội mùa trái chín năm 2024 sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 22 tháng 6, tức ngày 10 tháng 5 đến ngày 17 tháng 5 âm lịch tại phường Hưng Định, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương với nhiều hoạt động phong phú phục vụ người dân và du khách trong và ngoài tỉnh.
Lễ hội Mùa trái chín năm 2024 dự kiến thu hút khoảng 100 gian hàng với nhiều hoạt động phong phú như hội chợ trái cây và liên hoan ẩm thực du lịch với chủ đề Ngọt ngào phương Nam, trưng bày trái cây tạo hình nghệ thuật, bày bán trái cây đặc sản và các sản phẩm chế biến từ trái cây, trưng bày cây giống, sản phẩm gốm sứ, sơn mài và bày bán các món thức ăn, thức uống đặc trưng của tỉnh Bình Dương.
Cũng như các tỉnh, thành phố khu vực miền Đông và Tây Nam Bộ.
Trong khuôn khổ chuỗi hoạt động của lễ hội còn có chương trình hội thi Duyên dáng Bình Dương nhằm bình chọn phụ nữ đẹp, duyên dáng, tài năng, đại diện nét đẹp văn hóa của người Bình Dương, tổ chức giải Việt dã, cung đường mùa trái chín, hội thi ảnh đẹp chủ đề sắc màu quê hương, triển lãm ảnh đẹp, thông tin du lịch Bình Dương, liên hoan đờn ca tài tử Nam Bộ và chương trình biểu diễn văn nghệ hàng đêm.
Lễ hội mùa trái chín hay lễ hội Lái thiêu mùa trái chín tổ chức tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương là lễ hội truyền thống được tổ chức thường niên và là sự kiện quen thuộc của người dân tỉnh Bình Dương và khu vực trong nhiều năm qua.
Lễ hội mang đậm nét văn hóa đồng quê miệt vườn nhằm tạo ra sân chơi quen thuộc để các nhà vườn có cơ hội giao lưu, học hỏi, trau dồi kinh nghiệm.
Bên cạnh đó, lễ hội còn là cơ hội quảng bá thương hiệu trái cây Lái Thiêu của thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương và giúp các địa phương trong vùng Đông, Tây Nam Bộ mở rộng thị trường, giao lưu xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của tỉnh Bình Dương nói riêng và các tỉnh thành phố phía Nam nói chung.
Để chuẩn bị cho công tác tổ chức lễ hội Mùa Trái Chín năm 2024, ngày 30 tháng 5, đoàn công tác của Ban tổ chức lễ hội Mùa Trái Chín năm 2024 do Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Dương Bùi Hữu Toàn làm trưởng đoàn đã tiến hành kiểm tra khảo sát địa điểm tổ chức lễ hội tại khu vực Cầu Ngang, phường Hưng Định, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tại buổi khảo sát, ban tổ chức đã yêu cầu các đơn vị được giao nhiệm vụ đẩy nhanh tiến độ chuẩn bị mặt bằng, thi công lắp đặt các gian hàng trái cây, ẩm thực, tiểu cảnh trang trí và những nội dung liên quan đến kế hoạch đề ra, đặc biệt quan tâm chuẩn bị chu đáo chương trình lễ khai mạc, kịp thời có những điều chỉnh cần thiết, phù hợp với chương trình kế hoạch để lễ hội có thể tổ chức thành công, an toàn, vui tươi, lành mạnh và tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân và du khách.

Nhân, ngôi nhà cháy cao 3 tầng, diện tích tầng 1 khoảng 20 m2, được dùng làm nơi để xe máy và chứa nhiều máy giặt, đồ đi làm của người thuê trọ.
Ngôi nhà này cách quốc lộ 6 khoảng 300 m và nằm trong ngõ nhỏ khoảng 2 m nên khi xảy ra hỏa hoạn, xe chữa cháy không thể tiếp cận trực tiếp.
Tầng 3 và tầng 2 của ngôi nhà được quây kín bởi lồng sắt, tấm nhựa và lợp mái tôn.
Khi phát hiện các nạn nhân bị mắc kẹt, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông đã phải cắt chuồng cọp để giải cứu các nạn nhân.
Theo nhân chứng có mặt tại hiện trường, các khu vực quây lồng sắt ở tầng 2 và tầng 3 đã được chủ nhà mở lối thoát và chuẩn bị thang tre để phòng khi có sự cố.
Tuy nhiên do đám cháy xảy ra đột ngột nên người dân hoảng sợ không thoát xuống bằng lối này.
Là một trong những người đầu tiên chứng kiến vụ cháy, ông Nguyễn Anh Nhân, 85 tuổi, sống gần hiện trường cho biết.
Sáng sớm cùng ngày khi đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng kêu cứu của người dân.
Ông chạy ra ngoài thì phát hiện khói đen đang bao trùm căn nhà 3 tầng bên cạnh nên đã hô hoán người dân dập lửa, đồng thời báo cáo lực lượng chức năng.
Ông Nhân cho biết ông thấy hai nạn nhân nữ đang ở ban công tầng 3 chi hô.
Một lúc sau có một nam thanh niên mặc áo trắng nhanh chóng giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra bên ngoài.
Theo ông Nhân, sự việc diễn ra rất nhanh nên người dân không biết thanh niên này là ai.
Thanh niên này đã bỏ xe máy ở đầu ngõ và chạy vào cứu các nạn nhân, sau đó cũng rời đi luôn.
Theo một cán bộ công an quận Hà Đông có mặt tại hiện trường, ngôi nhà xảy ra vụ cháy được quây chuồng cọp ở tầng 2 và tầng 3.
Sau khi được địa phương tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy, chủ nhà trọ đã mở lối thoát.
Cán bộ công an cho biết nếu chủ nhà trọ không mở lối thoát này từ trước thì hôm nay sẽ có người gặp nạn.
Là một trong số những cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trực tiếp tham gia chữa cháy và cứu người trong vụ hỏa hoạn.
Trung úy Bùi Viết Kết, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, công an quận Hà Đông cho biết.
Khoảng 5 giờ 30 cùng ngày, đơn vị nhận được tin báo cháy từ trung tâm chỉ huy thành phố Hà Nội.
Ngay lập tức anh cùng với các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị lên đường tham gia chữa cháy.
Trung úy Kết cho biết khi tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng thấy ngôi nhà ba tầng đang bốc khói nghi ngút.
Đám cháy được xác định xuất phát từ tầng 1, khói đen đã bao trùm tầng 2 và 3. Khu vực này đang có nhiều người mắc kẹt.
Ngay lập tức anh Kết cùng với đồng đội đã chia thành các mũi chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trung úy Kết chia sẻ anh cùng với ba chiến sĩ dùng thang leo lên mái tôn nhà bên cạnh rồi tiếp tục sử dụng thang để tiếp cận hiện trường.
Các chiến sĩ đã dùng búa và kìm phá bỏ ô cửa cắt ở tầng 2, phá lan can của tầng 3 để đưa ba nạn nhân thoát xuống.
Theo vị trung úy, khu vực xảy ra cháy tại tầng 1 là nơi để xe, máy giặt và nhiều đồ dùng khác của chủ nhà.
Yếu tố khiến 9 nạn nhân thoát nạn là do vụ cháy xảy ra vào sáng sớm.
Có người phát hiện ra và những người trong ngôi nhà xảy ra cháy đều được hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy.
Mới đây cũng tại Hà Nội, theo thông tin từ Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng 28 tháng 5.
Một vụ cháy xảy ra tại một nhà hàng lẩu trên phố Hàng Hành, quận Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, nhờ được trang bị kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Người dân và chủ cửa hàng đã kịp thời dập tắt đám cháy, không để đám cháy bùng phát mất kiểm soát.
Khi phát hiện vụ cháy tại cửa hàng lẩu tại số 12 phố Hàng Hành.
Chủ cửa hàng này nhanh chóng hô hoán, báo động cho người dân xung quanh.
Ngay lập tức, người dân địa phương đã phối hợp chữa cháy.
Mỗi người một việc, người dùng bình cứu hỏa dập lửa, người cắt cầu giao điện.
Người hô hoán gọi điện thoại 114 báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Hoàn Kiếm và công an phường sở tại.
Với sự nhanh chóng, chủ động của người dân và lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Đám cháy nhanh chóng được khoanh vùng, không cháy lan và dập tắt hoàn toàn.
Do đây là tuyến phố có nhiều khách sạn, quán cà phê với nhiều khách nước ngoài lưu trú.
Khi xảy ra cháy, nhiều người dân hiếu kỳ tập trung đứng theo dõi khiến cho phố Hàng Hành giao thông gặp khó khăn.
Theo công an quận Hoàn Kiếm, đám cháy xảy ra tại nhà ở kết hợp kinh doanh.
Vị trí cháy xảy ra tại gác xép của nhà cao 4 tầng.
Tầng 1 gác xép bán hàng ăn, khu vực cháy tại phòng ở tầng 2, diện tích cháy khoảng 2 m 2, không có thiệt hại về người.
Hiện tại cơ quan chức năng đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Những ngày vừa qua, dư luận không khỏi xôn xao trước lùm xùm liên quan đến ca sĩ Ngọc Mai.
Mới đây nhất, theo thông tin từ đại diện Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, nơi ca sĩ Ngọc Mai từng công tác giảng dạy thanh nhạc trước đây.
Cho biết cô đã vi phạm kỷ luật nên bị xóa tên khỏi danh sách đảng viên.
Thông tin thêm về vụ việc, bà Nguyễn Mỹ Hạnh, Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị này đã chấm dứt hợp đồng với giảng viên Lê Như Ngọc Mai từ năm 2016.
Đồng thời cũng có quyết định xóa tên Ngọc Mai khỏi danh sách đảng viên do vi phạm kỷ luật.
Cụ thể, khi còn là giảng viên thanh nhạc tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, ca sĩ Ngọc Mai là đảng viên sinh hoạt tại chi bộ 3.
Tuy nhiên, Ngọc Mai đã vi phạm bỏ sinh hoạt đảng một năm, chi bộ nhiều lần mời họp nhưng cô không có mặt.
Do đó, theo quy định, Đảng ủy Nhạc viện ra nghị quyết, Đảng ủy khối cơ sở Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch khai trừ Lê Như Ngọc Mai ra khỏi Đảng.
Từ năm 2019, Osen Ngọc Mai cũng không còn là giảng viên và cũng không tham gia thỉnh giảng tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời cô không còn là đảng viên.
Cái tên Osen Ngọc Mai và Quốc Nghiệp đã trở thành từ khóa nổi nhất mạng xã hội những ngày gần đây.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh Osen Ngọc Mai và ông xã Quốc Nghiệp đang thoải mái vui đùa cùng các con tại một căn phòng.
Đáng chú ý, trên đầu giường trong căn phòng lại xuất hiện một lá cờ lạ.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã vào cuộc xác minh sự việc.
Ngày 28 tháng 5, Công an Tp Hcm cũng đã có buổi làm việc với Nhạc viện Tp Hcm liên quan đến ca sĩ Osen Ngọc Mai, Lê Như Ngọc Mai, do trước đây cô từng công tác tại nhạc viện.
Trước luồng dư luận xôn xao, Quốc Nghiệp đã có bài đăng trên trang cá nhân.
Theo đó, Quốc Nghiệp cho biết sang Mỹ du lịch cùng gia đình để có kỳ nghỉ hè cùng với các con và Ngọc Mai khi cô góp mặt biểu diễn trong chương trình từ thiện gây quỹ cho trường khuyết tật và mồ côi Hướng Dương trong chuỗi chương trình góp lá mùa xuân tại Mỹ.
Cụ thể, Quốc Nghiệp chia sẻ để tiết kiệm ngân quỹ cho các em nhỏ hướng dương, cả đoàn luôn được các tình nguyện viên chuyên chở và cho ở nhờ.
Sau hơn 2 tuần xa cách, cả gia đình vui mừng gặp lại trong ngôi nhà của các cô chú tình nguyện viên để chờ vô ngôi nhà ở chính.
Chồng vợ cha con hạnh phúc vui đùa nên không để ý chung quanh, không kiểm soát được chi tiết những gì lọt vào camera.
Qua việc này, Quốc Nghiệp và Ngọc Mai đã rút kinh nghiệm sâu sắc và sẽ không để những việc tương tự xảy ra.
Tuy nhiên, lời giải thích của Quốc Nghiệp càng khiến dư luận thêm phần phẫn nộ.
Hiện tại bài viết của Quốc Nghiệp được chia sẻ rộng rãi, tuy nhiên làn sóng phản ứng từ cộng đồng mạng vẫn chưa hạ nhiệt.
Được biết dòng trạng thái của nghệ sĩ xiếc có hơn 11.000 lượt phẫn nộ.
Ở các nhóm bàn luận, nhiều người mong vụ việc được cơ quan chức năng làm rõ.
Liên quan đến sự việc này, chiều 28 tháng 5, ông Lê Thanh Liêm, Chánh thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cho biết.
Đang xác minh vụ việc liên quan đến vợ chồng ca sĩ Ngọc Mai, diễn viên xiếc Quốc Nghiệp.
Ông Nguyễn Danh Hoàng Việt, Chánh văn phòng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng là người phát ngôn của Bộ cho biết.
Đang xác minh vụ việc liên quan đến vợ chồng ca sĩ Ngọc Mai, diễn viên xiếc Quốc Nghiệp.
Với câu hỏi, nếu tổ chức mời nghệ sĩ sang biểu diễn là tổ chức thường xuyên sử dụng lá cờ lạ trong hoạt động.
Thì có xem lại danh hiệu của nghệ sĩ không thì ông Việt cho biết phải chờ xác minh rồi mới thông báo.
Theo đó, đại diện Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm cho biết, vợ chồng ca sĩ Ngọc Mai và nghệ sĩ xiếc Quốc Nghiệp.
Là nghệ sĩ hoạt động nghệ thuật tự do, không phải nghệ sĩ đang công tác tại các đơn vị nghệ thuật công lập thuộc Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm.
Đại diện sở phản hồi về quy định pháp luật đối với hoạt động biểu diễn nghệ thuật hiện nay chưa có quy định về việc.
Nghệ sĩ hoạt động nghệ thuật tự do ra nước ngoài hoạt động nghệ thuật phải làm thủ tục xin phép với cơ quan quản lý nhà nước các cấp.
Ngoại trừ trường hợp tham gia cuộc thi người đẹp, người mẫu ở nước ngoài.
Đối với thông tin dư luận phản ánh về việc hai nghệ sĩ Quốc Nghiệp và Ngọc Mai, Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh đã nắm sự việc.
Và đang phối hợp với cơ quan chức năng xác minh, đồng thời sẽ chính thức làm việc với Quốc Nghiệp, Ngọc Mai khi hai nghệ sĩ về lại Việt Nam.
Osen Ngọc Mai tên thật là Lê Như Ngọc Mai, sinh năm 1987 tại Quảng Trị.
Cô có bằng thạc sĩ ngành biểu diễn thanh nhạc.
Và thời gian hơn 10 năm giảng dạy tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, từng đi lưu diễn ở nhiều nước như Phần Lan, Thụy Điển, Mỹ, Canada, Nhật Bản.
Tuy nhiên, đến năm 2022, giọng hát của Ngọc Mai mới được công chúng biết đến rộng rãi sau khi cô xuất hiện dưới lớp mặt nạ Osen trong chương trình truyền hình thực tế Ca sĩ mặt nạ 2022.
Kỹ thuật thanh nhạc tốt, cách làm mới linh hoạt, các bản hit giúp nữ ca sĩ giành ngôi vị quán quân, mang về số lượng người hâm mộ đông đảo.
Những tháng đầu sau khi rời chương trình Osen Ngọc Mai Dash Show ở những phòng trà và sân khấu lớn, cô liên tục xuất hiện trong những sự kiện lớn như là Làn sóng xanh 2022.
Lễ hội quốc tế Hojo 2022, TikTok Awards Việt Nam 2022, thậm chí là đề cử giải Mai Vàng ở hạng mục nữ ca sĩ được yêu thích nhất.
Tuy nhiên, hàng loạt những lùm xùm bủa vây Ngọc Mai sau đó, đặc biệt là những phát ngôn trong bài phỏng vấn khiến hình ảnh của nữ ca sĩ được cho là dần xấu đi trong mắt khán giả.
Trong đó có thể kể đến việc nữ ca sĩ tiết lộ từng bị.

Vô tình tôi gặp một người rất có uy tín trong nghề, họ nói là có nhất ở đâu thì ra đây chỉ là con gián.
Tin đồn Ngọc Mai xích mích với gia đình chồng, đặc biệt là MC Hồng Phượng, vợ nghệ sĩ xiếc Quốc Cơ cũng lan rộng dù cô đã ngầm phủ nhận.
Trong hàng loạt những bài viết trên các hội nhóm mạng xã hội, Ngọc Mai bị nhận xét sân si, trịch thượng, thậm chí đầy hằn học, hận thù và mong muốn trả đũa.
Sau đó nữ ca sĩ có lên tiếng khẳng định cô chỉ chia sẻ chân thành, không ngờ sự việc lại bị đẩy cao tới vậy.
Sau 2 năm đăng quang ca sĩ mặt nạ, cuộc sống của Ngọc Mai bình lặng hơn trước. Cô chăm chỉ đi diễn tại các sự kiện, cho ra đời loạt MV mới.
Theo Em về nhà, Cánh sen cô độc, Lời ru ánh sáng, nữ ca sĩ chia sẻ đây là những tác phẩm được cô và ekip đã chuẩn bị hơn một năm về trước.
Mai mong muốn mọi thứ được chỉn chu nhất có thể trong tầm sức của mình, nên cứ phải nghe đi nghe lại, sửa đi sửa lại rất nhiều lần trước khi cho ra mắt.
Tuy chăm chút kỹ lưỡng, các ca khúc đều có lượt view trung bình, trong khi Cánh Sen Cô Độc và Theo Em Về Nhà có 1 triệu lượt view thì Lời Ru Ánh Sáng chỉ thu về hơn 400.000 lượt view.
Các tác phẩm cũng không để lại nhiều bàn tán trên mạng xã hội.
Về cuộc sống riêng tư, vào tháng 3 năm 2024, Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính ông THP, chồng cũ Ngọc Mai.
Với số tiền 7,5 triệu đồng về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật, xúc phạm danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Nữ ca sĩ bị cộng đồng mạng lập nhóm anti-fan lan truyền thông tin trên mạng xã hội như người thứ ba cướp nhà của chồng cũ, nói dối dạy ở Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh.
Mức phạt này được đưa ra sau khi Cục A05 có văn bản gửi Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm về kết quả xác minh nghiệp vụ.
Theo đó, Cục A05 xác nhận ông THP sinh năm 1988, chủ tài khoản Facebook Phước Trần, có dấu hiệu lợi dụng mạng xã hội để đưa thông tin sai sự thật.
Xúc phạm danh dự cá nhân trên không gian mạng.
Qua quá trình làm việc, ông THP cho biết năm 2014, ông và bà Ngọc Mai tổ chức lễ cưới nhưng chưa đăng ký kết hôn, sống chung tại một chung cư ở quận Tân Phú, tp Hcm.
Năm 2015, bà Mai và ông THP nảy sinh mâu thuẫn nên kết thúc tình cảm.
Năm 2016, bà Mai và Giang Quốc Nghiệp, nghệ sĩ xiếc, đăng ký kết hôn, hiện có hai con đều đã xét nghiệm ADN.
Thời gian qua, mối quan hệ giữa ông P và bà Ngọc Mai là bạn bè, ít khi liên lạc.
Đầu năm 2024, ông P liên hệ với bà Mai nhờ giúp đỡ chuyện cá nhân, nhưng bị bà Mai từ chối.
Trong lúc tức giận, ông THP đã lập trang Facebook tên là Phước Trần, sau đó đổi tên là Phước Thô để đăng hai bài viết về Ngọc Mai.
Bài đăng được cho là vén màn bí mật quá khứ của Ngọc Mai, tố nữ ca sĩ không chung thủy, ngoại tình với hoàng tử xiếc Quốc Nghiệp.
Khi chưa chia tay chồng cũ, đặt nghi vấn về cha đẻ của con trai Ngọc Mai.
Trước những thông tin hướng về mình, ca sĩ Ngọc Mai đã nhờ pháp luật can thiệp.
Gửi khiếu nại kèm các bằng chứng tới Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05 để bảo vệ danh dự cho mình.
Trong buổi làm việc tại Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm, ông THP thừa nhận một số nội dung trong hai bài viết là không đúng sự thật.
Đồng thời nhận thức được việc truyền các thông tin này trong các hội nhóm Facebook anti Ngọc Mai lan truyền trên không gian mạng là vi phạm pháp luật.
Chồng cũ Osen Ngọc Mai bị xử phạt 7,5 triệu đồng. Việc nộp phạt thực hiện trong thời hạn 10 ngày kể từ ngày nhận quyết định xử phạt.
Không chia sẻ thêm về sự việc nhưng phía Osen Ngọc Mai cũng xác nhận về kết quả quá trình điều tra nghiệp vụ của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Sau khi ca sĩ nhờ pháp luật can thiệp, đảm bảo quyền lợi chính đáng của bản thân.
Mới đây trong một bài phỏng vấn, Ngọc Mai cho biết hiện tại cô dành nhiều thời gian cho gia đình, cảm thấy may mắn khi có chồng nghệ sĩ xiếc Quốc Nghiệp là chỗ dựa vững chãi. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.